Nắng nóng kéo dài trong thời gian qua đã khiến 120 hồ chứa nước tại tỉnh Bình Định cạn nước.
Nguy cơ hạn hán là rất lớn, nhiều vùng đã xảy ra hiện tượng thiếu nước cục bộ.
Trước tình hình trên, tỉnh Bình Định đang dồn sức chống hạn.
Bảo đảm đủ cung ứng cho cây trồng vụ hè thu và vụ mùa năm hai nghìn hai mươi.
Theo kế hoạch, vụ mùa năm 2020, công ty khai thác các công trình thủy lợi Bình Định.
Có trách nhiệm tưới cho khoảng 4 hectare cây trồng.
Ngay từ đầu vụ hè thu, công ty đã triển khai lịch tưới cụ thể tới 200 hợp tác xã nông nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên, nguồn nước tại nhiều hồ chứa đang cạn dần.
Được xác định là một trong những cái năm mà cái nguồn nước là rất là thiếu hụt. Cái lượng nước hiện nay còn lại ở 15 cái hồ chứa thì trừ cái hồ Định Bình ra thì còn lại khoảng 32% dung tích thiết kế. Còn lại những cái hồ chứa khác, ví dụ như là hồ Núi Một, Hội Sơn, Thượng Ninh, Vạn Hội thì còn khoảng 15 đến 17%. Do thiếu nước, hơn 5.600 hectare ruộng lúa hè thu ở Bình Định không gieo xạ mà chuyển đổi sang cây trồng cạn.
Trước tình hình đó, ngành nông nghiệp tỉnh đã xây dựng kế hoạch phòng chống hạn hán.
Chuẩn bị máy bơm để chủ động triển khai bơm nước cứu lúa tại khu vực xảy ra thiếu nước.